Nhân là ông DVB, 72 tuổi, ngụ tại Long An, đã được chẩn đoán sỏi niệu quản hai bên.
Được các bác sĩ chuyên khoa tư vấn điều trị nhưng ông từ chối.
Một thời gian sau, do biến chứng sỏi niệu quản hai bên không điều trị.
Hai thận mất chức năng và ông rơi vào suy thận mạn, phải chạy thận nhân tạo định kỳ.
Các bác sĩ lúc này cũng đã mở thận hai bên cho ông để đánh giá sự hồi phục chức năng thận.
Sau giải quyết bế tắc nhưng vô vọng.
Tuy nhiên, mọi thứ không dừng ở đó.
Dù đã mất chức năng hai thận do sỏi tắc nghẽn, phải chạy thận định kỳ nhưng thận phải bắt đầu xuất huyết.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Nguyễn Trường Vinh, trưởng khoa ngoại tiết niệu Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Bệnh nhân nhập viện với các triệu chứng của thiếu máu nặng.
Sau khi thăm khám và khảo sát CT 160 lát ổ bụng, kết quả ghi nhận sỏi niệu quản lớn hai bên gây hai thận giãn to.
Nhu mô thận giãn mỏng và mất chức năng thận hai bên.
Thận phải xuất huyết đầy máu đông trong thận.
Xét nghiệm máu cho thấy bệnh nhân thiếu máu rất nặng.
Trong trường hợp này cần truyền máu bổ sung, hội chẩn các chuyên khoa liên quan như tim mạch, nội thận lọc máu để ổn định về nội khoa.
Sau cùng là lên chương trình phẫu thuật nội soi cắt thận phải để điều trị tận gốc nguồn chảy máu.
Cuộc phẫu thuật diễn ra bởi ekip bác sĩ khoa ngoại tiết niệu và gây mê hồi sức.
Theo thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Vĩnh Bình, trưởng hệ thống khoa ngoại tiết niệu Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Người trực tiếp phẫu thuật cho bệnh nhân cho biết.
Các phẫu thuật gặp nhiều khó khăn do kích thước thận phải quá lớn gây khó khăn trong việc thao tác và cản trở phẫu trường.
Có hiện tượng viêm dính nhiều ở khoang thận, làm việc bóc tách tương đối khó khăn.
Và đòi hỏi phẫu thuật viên phải có nhiều kinh nghiệm để tránh các tổn thương các cơ quan lân cận.
Chúng tôi vẫn cố gắng thực hiện qua nội soi, dù nhiều khó khăn nhưng sẽ giúp người bệnh hồi phục sớm nhất có thể sau phẫu thuật.
Sau hơn 180 phút, ca phẫu thuật đã thành công tốt đẹp.
Tình trạng bệnh của bệnh nhân ban đầu chỉ là sỏi niệu quản hai bên, nếu được chẩn đoán và điều trị kịp thời thì hiệu quả rất tốt.
Bệnh nhân sẽ không dẫn đến suy thận mạn phải chạy thận định kỳ rất tốn kém và cũng không phải cắt thận trong tình huống nguy hiểm như trên.
Mặc dù bệnh nhân được can thiệp dẫn lưu hai thận ra da ngay lập tức sau đó.
Nhưng chức năng của hai thận không thể cải thiện và đã ở giai đoạn cuối của suy thận.
Đồng thời, sau đó thận phải của bệnh nhân tiếp tục xuất huyết gây chảy máu nhiều.
Phải truyền máu nhiều đợt và cuối cùng phải cắt thận phải để giải quyết nguyên nhân.
Qua trường hợp trên, các bác sĩ khuyên cáo khi xuất hiện tình trạng đau hông lưng, sốt, tiểu gắt buốt.
Cảm giác kích thích đi tiểu hoặc khám sức khỏe vô tình phát hiện sỏi đường tiết niệu.
Nên đến bệnh viện để được khám và chẩn đoán kịp thời với bác sĩ chuyên khoa.
Từ đó có phương án điều trị sớm, tránh để quá trễ sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe như suy thận.
Nhiễm khuẩn, xuất huyết ở thận, hậu quả sẽ rất đáng tiếc.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ Lê Thanh Phong, bác sĩ điều trị khoa ngoại tiết niệu.
Những cái mô xung quanh thận dẫn đến quá trình bóc tách rất khó khăn và yêu cầu phẫu thuật viên phải có nhiều kinh nghiệm mới có thể tiến hành bóc tách được để tránh tổn thương những cái cơ quan lân cận. Thì mặc dù đã tiên lượng trước được những.
mà nó có thể có những triệu chứng cũng như biến chứng khác nhau
ở những giai đoạn sớm của soi đường tiết niệu
Vết thương không có dấu hiệu nhiễm trùng, không có dấu hiệu xuất huyết tái phát. Bệnh nhân đã được cắt chỉ và đã được xuất viện. Hiện tại.
Thì thăm khám thì bệnh nhân vẫn đang rất ổn. Tùy vào vị trí, kích thước và giai đoạn của sỏi đường tiết niệu mà nó có thể có những triệu chứng cũng như biến chứng khác nhau. Ở những giai đoạn sớm của sỏi đường tiết niệu, bệnh nhân thường có những triệu chứng như đau hông lưng, kích thích đi tiểu, tiểu gắt buốt, có thể có sốt.
Nếu như bệnh nhân không được điều trị kịp thời.
Thì tình trạng có thể dẫn đến nặng hơn.
Xuất hiện những tình trạng như nhiễm khuẩn đường tiết niệu.
Thận ứ mủ, nặng hơn là nhiễm khuẩn huyết.
Thậm chí sốc nhiễm khuẩn có thể đe dọa đến tính mạng.
Ngoài ra thì chức năng thận của bệnh nhân cũng sẽ suy giảm.
Thể hiện qua những đợt suy thận cấp, suy thận mạn.
Và cuối cùng là chức năng thận của bệnh nhân.
Bị suy giảm hoàn toàn và mất hoàn toàn chức năng thận.
Và bệnh nhân phải dựa vào các biện pháp.
Can thiệp để duy trì các chức năng thận thay thế như chạy thận định kỳ.
Sỏi đường tiết niệu là một bệnh lý thường gặp.
Theo thống kê của Thư viện Y học Quốc gia Hoa Kỳ.
Thì khu vực Đông Nam Á là khu vực có tỷ lệ sỏi đường tiết niệu.
Hàng cao nhất thế giới với tỷ lệ từ 5 đến 19%.
Trong đó Việt Nam có tỷ lệ sỏi đường tiết niệu chiếm.
Từ 2 đến 12%.
Riêng về sỏi thận chiếm tỷ lệ hơn 40%.
Hiện nay, các biện pháp để can thiệp điều trị sỏi đường tiết niệu.
Là ít xâm hại, cho hiệu quả cao, phục hồi nhanh.
Do đó, những bệnh nhân khi có những dấu hiệu sớm.
Của sỏi đường tiết niệu như đau hông lưng.
Cảm giác kích thích đi tiểu, tiểu gắt buốt.
Hay sốt hoặc bệnh nhân đi khám sức khỏe.
Vô tình phát hiện có sỏi đường tiết niệu.
Thì nên đến các bệnh viện có chuyên khoa.
Về tiết niệu để thăm khám.
Để được các bác sĩ chuyên khoa.
Chẩn đoán và tư vấn phương pháp.
Điều trị sớm kịp thời.
Tránh để tình trạng can thiệp quá trễ.
Dẫn đến những biến chứng nặng nề.
Cái nhiễm khuẩn tiết niệu.
Suy thận, thậm chí phải cắt thận.
Cái hiệu quả rất đáng tiếc.